Nhường cơm xẻ áo là một trong những truyền thống tốt đẹp của dân tộc ta.
Và nó đã được hiện rõ trong thời khắc khó khăn khi cả nước đang căng mình đối phó với dịch bệnh COVID-19.
Trong những ngày này, nhiều tổ chức cá nhân đã mở những địa điểm phát thực phẩm miễn phí.
Cho những người có hoàn cảnh khó khăn chịu ảnh hưởng do dịch bệnh.
Điểm tặng thực phẩm miễn phí, xin lấy đủ thứ bạn cần và nhường cho những người khác.
Băng rôn này được treo trên một con phố trong những ngày tình hình dịch COVID-19 diễn ra căng thẳng.
Khi nhiều doanh nghiệp tạm dừng hoạt động, các hàng quán đóng cửa gần hết.
Món quà gồm 3 kg gạo và khoảng chục gói mì tôm như thế này có thể giúp những người lao động tự do.
Những anh xe ôm, chú bảo vệ đỡ phần nào lo lắng bữa ăn hàng ngày.
Tiền làm được thì chúng tôi để trang trải gia đình hết rồi.
Còn tiền này, bây giờ những ngày như này là chúng tôi không đi làm được là chúng tôi rất mắc kẹt.
Tiền nhà trọ, tiền điện, tiền nước.
Bên nhà thiện nguyện là nói là giúp đỡ hộ chúng tôi.
Chúng tôi rất là cảm ơn.
Anh Nguyễn Thạc Thiết, một trong những người thực hiện chương trình cho biết.
Chương trình này được tổ chức với mong muốn giúp đỡ những người gặp khó khăn do dịch COVID-19.
Mục đích của bọn tôi là mong muốn chia sẻ những khó khăn cho những người dân lao động.
Ở các khu xóm nghèo, các trẻ em đánh giày, rồi là những người chạy xe ôm.
Để làm sao mà mong muốn họ có một cuộc sống tốt đẹp hơn.
Những ngày này ở Hà Nội.
Nhiều điểm phát thực phẩm miễn phí được mở.
Đặc biệt, ý nghĩa tốt đẹp của hoạt động này đã được lan tỏa đến nhiều người.
Lá lành đùm lá rách, người khó khăn ít giúp đỡ người khó khăn nhiều.
Để chương trình kéo dài hơn, để nhiều hơn người khó khăn được giúp đỡ.
Cái thời điểm mà bọn mình triển khai tặng quà ở Mễ Trì.
Thì có một chị lao động phổ thông, chị có vào chị gặp.
Chị nói là thu nhập của chị một tháng cũng chỉ.

Ít lòng nhiều chị muốn gửi cho ban tổ chức 200.000 đồng.
Để san sẻ với những người khó khăn hơn.
Thì đó là những cái việc mà thực sự là bọn mình cảm thấy rất là cảm động.
Và cũng tự tin hơn, phấn khởi hơn trong cái việc là tiếp tục mạnh dạn triển khai chương trình.
Ai cần cứ đến lấy, nếu khó khăn hãy lấy một gói mỗi ngày.
Nếu bạn ổn, xin nhường cho người khác.
Mỗi người một gói, không sợ hết, chỉ lấy đủ dùng.
Những dòng chữ đơn giản nhưng đó là sự nhường cơm xẻ áo của người dân.
Để cùng chung tay chiến thắng dịch bệnh COVID-19.